Thông tin chúng tôi vừa nhận được, một vụ hỏa hoạn nghiêm trọng vừa xảy ra tại Hà Nội khiến hàng chục người phải bỏ chạy.
Sự việc xảy ra vào khoảng 0 giờ 10 phút ngày 9 tháng 12 tại khu nhà số 5 phố Nguyễn Khắc Cần, Hoàn Kiếm, Hà Nội và số 11 phố Hai Bà Trưng, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Khu nhà xảy ra đám cháy là một biệt thự cổ hai tầng nằm ở đầu hồi giao cắt phố Hai Bà Trưng, Nguyễn Khắc Cần.
Có nhiều nhà dân sinh sống, đồng thời dùng làm trung tâm buôn bán đồ điện tử.
Nhận được tin báo, 6 xe cứu hỏa đã được đưa đến hiện trường.
Tuy nhiên, do lối đi vào khu nhà khá nhỏ nên lực lượng chữa cháy gặp rất nhiều khó khăn trong việc tiếp cận và dập lửa.
Đến 2 giờ sáng nay đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Ngọn lửa đã thiêu rụi 6 căn hộ và phá hủy toàn bộ tầng tung phía trên và tầng 2 của khu nhà.
Thống kê ban đầu, khoảng 22 người dân đã phải sơ tán ngay trong đêm và được bố trí nghỉ tạm tại trung tâm khai báo tạm trú tạm vắng phường Tràng Tiền.
Hiện vụ hỏa hoạn, hiện trường đã được phong tỏa để lực lượng chức năng làm rõ nguyên nhân vụ.